Tối ngày 10 tháng 12, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Do nước dâng cao nên đến tối cùng ngày, toàn tỉnh đã tiến hành sơ tán 1.830 hộ dân ở vùng trũng thấp đến nơi an toàn.
Trong 2 ngày qua trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã có mưa to với lượng mưa trung bình là 286 mm.
Nhiều địa điểm có lượng mưa tương đối lớn là Tam Kỳ 757 mm, Câu Lâu 692 mm, Hội An 654 mm.
Mưa to liên tục đã khiến mực nước trên các sông Vu Gia và Thu Bồn đều tăng ở mức dưới báo động 1.
Riêng mực nước tại trạm thủy văn Tam Kỳ vào lúc 13 h ngày 10 tháng 12 đạt cao trình 3,14 m trên báo động 3 0,49 m.
Hiện nay nhiều vùng trũng trên địa bàn thành phố Tam Kỳ và các huyện Phú Ninh và Thăng Bình đã bị ngập sâu.
Lực lượng chức năng đã tổ chức sơ tán dân đến nơi an toàn với 1.830 hộ, trong đó thành phố Tam Kỳ 1.560 hộ, huyện Phú Ninh 220 hộ.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam cho biết, mưa lũ đã làm các tuyến quốc lộ 14D, 14H và hai tuyến tỉnh lộ DT 603B, DT 609 bị sạt lở.
Theo thông tin ban đầu, toàn tỉnh Quảng Nam đã có hai người bị nước cuốn trôi.
Hiện đã có 9 hồ chứa thủy lợi tích đầy nước và 5 hồ tích đạt hơn 70% dung tích hữu ích.